Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ đánh công phiên giao dịch chứng khoán đầu xuân Kỷ Hợi do Bộ Tài chính tổ chức.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và lãnh đạo một số bộ ngành, cơ quan trung ương.
Năm 2018, cả nước đã hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đời sống của nhân dân được cải thiện, niềm tin vào thị trường, các nhà đầu tư, doanh nghiệp được cải thiện.
Nhân dân trong nước đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hết sức có ý nghĩa, sum vầy đầm ấm.
Niềm tin của nhân dân và sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo điều hành của chính phủ ngày càng được nhân lên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng mong muốn niềm tin đó phải được lan tỏa cho cả năm hai nghìn.
Thủ tướng cho rằng niềm tin của nhân dân vào thị trường, xã hội, nhà đầu tư đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Trong đó có thị trường chứng khoán Việt Nam. Đây cũng là nền tảng quan trọng cho sự phát triển.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ ra những hạn chế của thị trường chứng khoán Việt Nam để cùng tìm ra những giải pháp phát triển thị trường.
Quy mô thị trường còn nhỏ, nhất là thị trường trái phiếu doanh nghiệp, tính minh bạch có nhiều cải thiện nhưng còn ở mức chưa cao.
Tính tuân thủ kỷ cương, kỷ luật thị trường còn hạn chế, nhiều doanh nghiệp đã cổ phần hóa.
Nhưng chậm niêm yết trên sàn chứng khoán, các nhà đầu tư chưa thực sự chuyên nghiệp.
Chủ yếu là các nhà đầu tư nhỏ lẻ dẫn đến tâm lý đám đông, rủi ro lan truyền còn lớn.
Khả năng chống chọi với các cú sốc bên ngoài còn hạn chế, năng lực quản lý giám sát còn những bất cập.
Trong bối cảnh tình hình thế giới còn nhiều phức tạp, chứng khoán thế giới dự báo tăng yếu ớt.
Thị trường trong nước còn nhiều khó khăn. Thủ tướng nêu rõ, chính phủ sẽ tiếp tục nỗ lực để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Kiên định chính sách, ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiên trì đổi mới mô hình.
Tăng trưởng, coi kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng để phát triển kinh tế.
Do vậy, việc tiếp tục phát triển thị trường chứng khoán bền vững và phát huy vai trò của thị trường chứng khoán.
Trong tạo vốn chung và dài hạn của nền kinh tế, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Tăng tính minh bạch của nền kinh tế trong thời gian tới là rất quan trọng.
Thủ tướng đề nghị cần phải tăng cường công tác thanh tra, xử lý vi phạm, bảo đảm kỷ cương kỷ luật trên thị trường chứng khoán.
Tạo dựng lòng tin cho công chúng, nhà đầu tư.
Giúp thị trường phát triển một cách ổn định và bền vững.
Tăng chế tài xử phạt nghiêm minh đối với hành vi thao túng giá, giao dịch nội gián.
Không cung cấp hoặc cung cấp thông tin giao dịch không đúng.
Làm cho thị trường chứng khoán gần với người dân hơn.
Nhưng không phải bằng tư duy về một trò chơi như cách gọi chơi chứng khoán.
Mà là phương thức đầu tư an toàn, hiệu quả.
Nhiều người dân không dám đầu tư vào thị trường chứng khoán.
Vì họ không tin đó là một kênh đầu tư đáng tin.
Cậy và an toàn.
Thị trường chứng khoán mà chỉ có các nhà đầu tư lướt sóng ngắn hạn.
Thì không bao giờ có thể trở thành kênh huy động vốn dài hạn cho nền kinh tế.
Mà thực sự đây là một cái thị trường rất an toàn như quý vị đã biết.
Thủ tướng mong muốn các cá nhân, tổ chức tham gia thị trường chứng khoán.
Phải tuân thủ chấp hành pháp luật trên thị trường chứng khoán.
Thủ tướng nhấn mạnh sẽ tiếp tục tạo mọi điều kiện cho môi trường đầu tư kinh doanh.
Để môi trường cũng như chính.
Vĩ mô được ổn định, các nền kinh tế lớn của nền kinh tế tiếp tục được tăng cường.
An sinh xã hội tiếp tục được cải thiện tốt hơn.
Đặc biệt, Việt Nam sẽ tiếp tục mở rộng quan hệ quốc tế trong thời gian tới.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã thực hiện nghi thức đánh công.
Khai trương phiên giao dịch chứng khoán đầu xuân Kỷ Hợi năm 2019.